Thông tin liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay 13 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Là chủ của trung cư xảy ra vụ cháy, về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quyết định và lệnh bắt bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Theo Công an thành phố Hà Nội, tính đến thời điểm 18 h 40 phút hôm nay.
Cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Hiện giám đốc công an thành phố đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và UBND quận Thanh Xuân.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.